Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa yêu cầu các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Cao Bằng, Lạng Sơn, Thái Nguyên và Quảng Ninh cần tăng cường phòng chống lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với diễn biến của mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt vùng trũng và khu đô thị.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, vùng ngập sâu khi mưa lớn.
Kiểm tra vận hành hạ du các hồ chứa sung yếu, sẵn sàng sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Cũng như đảm bảo giao thông, hệ thống thông tin đến người dân được thông suốt.